Tiếp đó, Phùng Thị Thắng còn đe dọa cháy nổ.
Đã gắn chip, nếu báo công an sẽ cho kích hoạt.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
Lấy 5 triệu từ số tiền 2,2 tỷ đồng vừa cướp được mua quần áo, thay đổi trang phục để lẩn trốn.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
Tại cơ quan điều tra, Thắng khai do nợ tiền nên thường xuyên bị giang hồ đe dọa nên mới đi cướp ngân hàng để trả nợ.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
Bị cáo khẳng định cố tình vào các trung tâm thương mại.
Đi lòng vòng trước camera để sớm bị bắt vào khám chí hỏa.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
Bị cáo khẳng định nhận thức được hành vi, biết rõ hành vi của mình là xâm phạm tài sản của người khác.
Biết rõ hình phạt nặng trước khi thực hiện vụ việc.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
Trong khi tại tòa lại thay đổi lời khai.
Thắng cho rằng.
Muốn kết thúc sớm vụ việc và không muốn bị đưa đi giám định tâm thần.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Gây mất trật tự xã hội nên cần phải có bản án nghiêm khắc để gian đe, phòng ngừa chung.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
Trong chương trình biểu diễn Mang mùa xuân về trại giam của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Nhiều người nhận ra phạm nhân Phùng Thị Thắng. Phạm nhân này đã từng thi thách thức danh hài.
Thời điểm đó cô mới 23 tuổi, xuất hiện với vẻ bề ngoài chỉn chu, gây chú ý với khả năng ca hát tốt.
Thậm chí cô gái này còn tự tin nói.
Tôi có một khuôn mặt khá xinh, cái tên nữ tính khiến người nghe phải giật mình. Tôi tên là Phùng Thị Thắng.
Giới thiệu với mọi người, thí sinh này cho biết mình có khả năng ca hát tốt.
Là ca sĩ tự do, kiêm sáng tác nhạc và có thể hát được 7 thứ tiếng.
Ngoài ra, cô tiết lộ bản thân cũng thích diễn xuất.
Nên quyết định thi game show này.
Khi đó, Phùng Thị Thắng bày tỏ ý muốn được hát tặng hai giám khảo.
Và khán giả một bài hát do chính mình sáng tác cách đây 3 năm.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
Trường Giang còn đề nghị nữ sinh liên hệ giám đốc sản xuất chương trình.
Vì biết đâu anh ta sẽ mua lại bài hát này.
Trấn Thành có cho rằng nữ sinh có gương mặt và giọng hát khá giống Hương Ly.
Và khuyên cô nên tham gia các cuộc thi về âm nhạc.
Trong phần thi khi tham gia Thách thức danh hài.
Phùng Thị Thắng thể hiện khả năng nói linh hoạt.
Cô vào vai MC đọc bản tin dự báo thời tiết với màn giới thiệu không mấy ăn nhập.
Khiến Trấn Thành bật cười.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
Trong đó có đấu trường âm nhạc năm 2000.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
Cô song ca cùng thí sinh T-Up đội Thu Thủy trong ca khúc Mình yêu nhau đi Remix.
Và còn khoe tài rap tiếng Hàn khá trơn tru.
Khi ấy, giám khảo đã nhận xét rằng không thể tin được một thí sinh có bộ váy thướt tha.
Nền nã, lại có cách ứng xử không liên quan trên sân khấu như chính tên của cô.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
Người giành quán quân của cuộc thi này có thể nhận được giải.
có thể nhận được giải thưởng lên đến hai mươi tỷ đồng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
Tại đây, Thắng khẳng định mình có lợi thế hát bằng 7 thứ tiếng.
Sáng tác, rap và vũ đạo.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
Bên cạnh việc ca hát, Thắng cũng lên game show hẹn hò.
Và có màn tỏ tình với nam ca sĩ điển trai Green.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
Cô cho biết bản thân bị thu hút bởi tính cách dịu dàng.
Biết quan tâm, lắng nghe người khác của cựu thành viên 365.
Và muốn tiến xa hơn với anh.
Tuy nhiên, Nguyên đã từ chối lời tỏ tình này từ phía cô.
Và cả hai tiếp tục làm bạn.